Hiện tại thì không khí lạnh đã tràn ngập khắp miền Bắc và như vậy là trong dịp Tết Dương lịch năm 2019 này.
Chúng ta sẽ đón Tết trong thời tiết rét hại lạnh nhất trong 10 năm trở lại đây.
Có những khu vực nhiệt độ xuống dưới 0 độ C và rất có khả năng xuất hiện mưa tuyết, băng giá tại một số địa phương.
Vì vậy nếu có đi tham quan nghỉ dưỡng trong những ngày nghỉ Tết.
Thì quý vị khán giả cũng nên lưu ý thời tiết ở địa phương để có sự chuẩn bị tốt nhất và bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 12.
Khu vực Bắc Bộ sẽ chuyển sang rét đậm, rét hại nhất từ đầu mùa.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ giảm sâu xuống khoảng 8 đến 11 độ C.
Ở vùng đồng bằng, vùng núi chỉ từ 4 đến 7 độ C, vùng núi cao có thể xuống dưới 3 độ C.
Những khu vực có độ cao trên 1.500 m sẽ có khả năng nhiệt độ xuống dưới 0 độ C.
Cộng với khả năng có mưa thì những khu vực như Ô Quý Hồ, đèo Pha Đin, vùng núi cao.
Thậm chí cả Sapa sẽ có mưa tuyết và băng giá.
Tại Hà Nội, nhiệt độ sẽ giảm sâu nhất trong hai ngày 29 và 30 tháng 12 với mức nhiệt dưới 10 độ C.
Trời rét đậm rét hại, khả năng cao vào đêm 29 và sáng ngày 30 tháng 12.